Là thông qua việc sớm ký kết và phê chuẩn hiệp định EVFTA và EVIPA.
Tại buổi làm việc, hai bên đã ký biên bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực năng lượng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tổ chức tập huấn kỹ năng.
Cho tổ đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái phản động.
Và những thông tin xấu độc trên mạng xã hội trong bộ đội biên phòng tỉnh.
Tại buổi tập huấn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng hướng dẫn kỹ năng thao tác cơ bản trong khai.
Sử dụng mạng xã hội và một số biện pháp kỹ thuật đấu tranh trên mạng internet.
Hướng dẫn cách tạo nhóm kín và đăng ký thành viên phục vụ công tác đấu tranh.
Các biện pháp xây dựng lực lượng và cách tiến hành hoạt động.
Cách nhận diện các quan điểm sai trái và âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Phản động trên không gian mạng.
Bên cạnh đó còn được thực hành tham quan tổ làm mẫu hoạt động và luyện tập.
Qua đó giúp cho lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh nâng cao kỹ năng nhận thức.
Hiểu biết về nhiệm vụ, mục đích, ý nghĩa, nội dung, cách thức tham gia hoạt động.
Đồng thời hiểu được yêu cầu nhiệm vụ trong công tác đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái.
Phản động và những thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phụ trách.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ kỷ niệm 94 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam.
Kỷ niệm 20 năm ngày thành lập Hội Nhà báo tỉnh Quảng Nam 28 tháng 7 năm 1999, 28 tháng 7 năm 2019.
Và trao giải thưởng báo chí Huỳnh Thúc Kháng tỉnh Quảng Nam lần thứ 13 cho 44 tác phẩm của các tác giả, nhóm tác giả.
Giải thưởng báo chí Huỳnh Thúc Kháng tỉnh Quảng Nam lần thứ 13 năm 2018-2019 thu hút tổng số hơn 250 tác phẩm.
Của hơn 170 tác giả, nhóm tác giả ở các thể loại báo in, ảnh báo chí, báo nói và báo hình.
Các tác phẩm dự thi năm nay đạt kỷ lục về số lượng, chất lượng tăng mạnh và được đăng tải trên nhiều phương tiện thông tin đại chúng của cả nước.
Những tác phẩm đã bao quát hầu hết các lĩnh vực đời sống chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Phản ánh chân thật cuộc sống từ vùng đồng bằng đến các địa phương ở miền núi, hải đảo.
Thể hiện khá đầy đủ và toàn diện về diện mạo vùng đất và con người Quảng Nam.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải thưởng báo chí Huỳnh Thúc Kháng cho 44 tác phẩm của các tác giả.
Nhóm tác giả ở các thể loại báo in, báo hình, phát thanh, ảnh báo chí.
Hiện Đà Nẵng đang là mùa cao điểm của du lịch, nhất là du lịch biển.
Do đó, để bảo đảm an ninh an toàn cho người dân và du khách khi tắm biển.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đã sớm xây dựng các kế hoạch.
Và phối hợp với các lực lượng hữu quan trên địa bàn thường xuyên tăng cường kiểm tra.
Giám sát và phân công lực lượng quản lý trật tự biển, túc trực 24 trên 24.
Và trực cứu hộ từ 4 h 30 đến 21 h 30 hàng ngày tại các bãi tắm.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay từ khi khai trương mùa du lịch biển 2019 vào dịp 30 tháng 4 năm nay.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đã tổ chức nhiều lớp tập huấn.
Cho đội ngũ quản lý trật tự du lịch biển và đội cứu hộ.
Đồng thời triển khai nhiều hoạt động kiểm tra, giám sát an ninh trật tự, an toàn du lịch biển.
Bố trí gần 30 điểm loa trên tất cả các bãi tắm.
Đẩy mạnh tuyên truyền cho du khách không tắm ở các vùng nguy hiểm.
Để mà chuẩn bị cho một mùa biển mà rất đông du khách đến với Đà Nẵng.
Thì chúng tôi tăng cường lực lượng cứu hộ.
Cũng như trang thiết bị nhằm giúp là cứu người khi có sự cố đuối nước.
Còn về mặt nhân sự thì chúng tôi bố trí ở 17 điểm cứu hộ và thả phao.
Giới hạn khu vực an toàn, có biển báo hướng dẫn các lực lượng thì trực 100%.
Nhờ các hoạt động tăng cường kiểm tra, kiểm soát của lực lượng chức năng.
Nên tình hình an ninh trật tự an toàn.
Tại các bãi tắm diễn ra an toàn.
Mang lại sự yên tâm cho người dân và du khách mỗi khi đi tắm biển nơi đây.
Mười mấy năm về trước mình có tới một lần, bãi biển này rất là hoang sơ.
Toàn là thông, tức là chưa có bà đẹp như vậy đâu.
Bây giờ rất là thấy là thay đổi rất là nhiều.
Với lại an ninh đây rất là trật tự.
Là mình cảm thấy rất là yên tâm.
Cùng với nhiều sự kiện như lễ hội bắn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Điểm hẹn mùa hè, Đà Nẵng tiếp tục trở thành điểm đến hấp dẫn.
Của du khách trong và ngoài nước trong năm 2019.
Riêng 5 tháng đầu năm nay.
Tổng doanh thu dịch vụ lưu trú của Đà Nẵng tăng 10,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Chống quá tải bảo đảm cấp điện dịp nắng nóng tại miền Bắc.
Cam go cuộc chiến chống ma túy vùng biên.
Thưa quý vị.
Cà Mau hiện đã bước vào đầu mùa mưa năm 2000.
Nên tình hình sạt lở đất ven sông ven biển diễn biến phức tạp.
Trong đó thị trấn Năm Căn, huyện Nam Căn luôn là điểm nóng về tình trạng này.
Vụ sạt lở mới nhất xảy ra tại địa phương là vào lúc 1 giờ sáng ngày 20 tháng 6.
Tại khóm 5, thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn, ước tính thiệt hại ban đầu hàng chục triệu đồng.
Theo số liệu mới nhất của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Nam Căn.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện xảy ra 21 điểm sạt lở.
Tổng chiều dài trên 400 mét, sâu từ mép bờ vào phía trong từ 2 đến 20 mét.
Theo đó, các vụ sạt lở làm ảnh hưởng và thiệt hại 24 căn nhà, 3,2 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản.
Mét đường giao thông và một số công trình phụ khác, ước tính tổng thiệt hại khoảng 1,88 tỷ đồng.
Miền Bắc đã và đang ở vào thời điểm nắng nóng kéo dài, khiến nhu cầu sử dụng điện tăng mạnh.
Trước tình hình này, ngành điện nói chung và các đơn vị điện lực miền Bắc đã tập trung.
Nhiều giải pháp ứng trực, bảo đảm lưới điện thành phố được vận hành an toàn, liên tục và ổn định.
Từ đầu tháng 6 vừa qua, miền Bắc đã trải qua những đợt nắng nóng kéo dài với nền nhiệt độ vào khoảng 40 độ C.
Và có thời điểm lên đến trên 40 độ C, kéo theo đó là nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Tại tỉnh Nam Định, nhu cầu sử dụng điện trên địa bàn tăng cao, vượt đỉnh của năm 2015.
Sản lượng điện của Nam Định trong cái đợt nắng nóng vừa rồi thì tăng tương đối đột biến.
Sản lượng của năm ngoái so với lại cái năm 2018 thì năm 2018 đạt cao nhất là sản lượng một ngày mắc ấy là 9 triệu 6 kWh.
Còn năm nay vào cái ngày 13 tháng 6 là đã lên đến 10 triệu tư, tức là tăng so với năm ngoái là khoảng 9%.
Công suất max thì cũng tăng lên 518 MW, thì so với lại cái công suất max của cái tháng 6 năm ngoái là cũng tăng lên khoảng 10%.
Với tình hình diễn biến thiên tai bất thường, các đơn vị điện lực đã triển khai nhiều biện pháp chống quá tải.
Tuy nhiên, trong đợt nắng nóng cực đoan khiến mức tiêu thụ của người dân đã tăng đột biến, nên việc cấp điện tại một số khu vực dân cư bị gián đoạn cục bộ.
Có những cái trạm biến áp hàng ngày bình thường chỉ vận hành 50% tải.
Nhưng mà đến ngày nóng nắng như vừa rồi là có những ngày lên tới 37, 38 độ thì cái máy biến áp ấy thì nó lại sử dụng bị đột biến.
Đột biến nó có thể mang tới nên là 100% tải biến áp.
Nếu mà cứ duy trì dài thì sẽ dẫn đến là cháy máy.
Thì để mà cung cấp điện cho nhân dân mà đảm bảo ổn định được thì là chúng tôi sẽ tìm mọi cách.
Giả sử có khi là vào nhà dân phải mượn cả quạt để quạt cho những cái thiết bị của mình nó làm mát.
Trước tình hình sử dụng điện tăng đột biến dẫn đến quá tải cục bộ.
Vì vậy, người dân và doanh nghiệp cần sử dụng điện tiết kiệm, an toàn và hiệu quả theo khuyến cáo của ngành điện.
Cùng với đó, tránh sử dụng đồng thời các thiết bị điện công suất lớn vào các giờ cao điểm.
Sáng từ 9 h 30 đến 11 h 30 phút, chiều từ 17 h đến 20 h và để điều hòa nhiệt độ từ 26 độ trở lên với thời gian thích hợp.
Thông qua các biện pháp này sẽ giảm được các sự cố về điện và tránh tiền điện tăng đột biến.
Trong lĩnh vực sản xuất điện, công tác quản lý kỹ thuật an toàn đóng vai trò quan trọng.
Bởi nếu chỉ một sự cố nhỏ cũng ảnh hưởng đến việc cung cấp điện cũng như việc vận hành lưới điện.
Có thể gây gián đoạn việc sử dụng điện tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Vì vậy, đẩy mạnh công tác quản lý kỹ thuật.
Vẫn luôn là vấn đề cấp thiết và được ngành điện quan tâm.
Là đơn vị chiếm tỷ trọng lớn trong quản lý nguồn của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Với 14 đơn vị thành viên, từ đầu năm đến nay, Tổng công ty Phát điện 1 đã hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Trong tháng 5, tổng sản lượng điện sản xuất EVN Genco 1 đạt 3.830 triệu kwh.
Tương đương 110% kế hoạch tháng và bằng 118% so với cùng kỳ năm 2017.
Lũy kế 5 tháng đầu năm, sản lượng điện toàn tổng công ty đạt 16.270 triệu kWh, tương đương 43,7% kế hoạch năm.
Tính đến thời điểm hiện nay thì với nhà máy nhiệt điện Duyên Hải 3 thì đã hoàn thành kế hoạch là 4 tỷ 100 triệu kWh vào ngày 14 tháng 6.
Riêng nhà máy nhiệt điện Duyên Hải 1 thì hiện nay được 3 tỷ 300 triệu kWh, đạt khoảng 86%.
Kế hoạch dự kiến là khoảng.
Trong vòng một tuần nữa thì công ty sẽ đạt được toàn bộ cái sản lượng mùa khô mà tập đoàn và tổng công ty giao.
Tình hình đến ngày hôm nay thì cơ bản đã sản xuất được khoảng 774 triệu kWh, tương đương với cái lũy kế tỷ lệ phần trăm là khoảng
Trong ngành điện, yếu tố kỹ thuật đặc biệt chiếm vai trò quan trọng.
Chính vì vậy, nhằm nâng cao năng lực cho các đơn vị trực thuộc, trong hai ngày 20 và 21 tháng 6.
Tại thành phố Đà Nẵng, Tổng công ty Phát điện 1 đã tổ chức hội nghị quản lý kỹ thuật, an toàn tại Đà Nẵng.
Với sự tham dự của đại diện Tập đoàn Điện lực, các đơn vị trực thuộc tổng công ty và các đơn vị đối tác trong và ngoài nước.
Tất cả những vấn đề nóng hổi, những vấn đề có thể là đơn vị làm tốt hoặc là có những cái việc mà đơn vị làm chưa tốt thì.
Thì những đơn vị đấy đều được trình bày ở cái hội nghị này để định hướng và để trao đổi bản thân những cái đơn vị.
Mà không xảy ra hoặc chưa xảy ra thì người ta nhìn thấy cái vấn đề đó.
Và đặc biệt là khối anh em trực tiếp làm kỹ thuật thì họ có cơ hội để trao đổi trực tiếp với nhau.
Cùng với đó, nội dung về tham gia thị trường điện theo chỉ đạo của chính phủ, các yếu tố ảnh hưởng đến việc tham gia thị trường.
Khả năng khả dụng của các tổ máy cũng được bàn đến nhằm nâng cao doanh thu cho các đơn vị.
Khi tham gia thị trường điện theo lộ trình đã được chính phủ ban hành trước đó.
Hoang mang và lo lắng đang là tâm lý.
Của nhiều hộ dân ở thôn Bản Lành, xã Hòa Cư, huyện biên giới Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Khi công trình mương thủy lợi mới đưa vào sử dụng chưa được một tháng đã bị hỏng.
Nguy cơ thiếu nước phục vụ canh tác và sản xuất nông nghiệp cho hàng chục hectare dụng vườn của người dân nơi đây đang hiện hữu.
Phản ánh của phóng viên tại Lạng Sơn.
Công trình mương thủy lợi có chiều dài khoảng 1.000 mét nhưng có khoảng 20 mét mương dày 10 cm bị gãy đổ.
Máng mương tách rời hoàn toàn với phần đất ta luy dương.
Vị trí chân mương bằng đất bị sói lở nghiêm trọng.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của đợt mưa to cuối tháng 5 năm 2019 đã khiến hệ thống mương bị gãy nứt, không thể dẫn nước tưới tiêu.
Năm nay có mong năm nay có mương được, có nước thì được ăn thôi, nhưng mà năm mương lại đổ thế này, có cái nước gì về đến.
Nếu mà tình hình thi công mà không cái mương này không hoàn thiện sau cái thời gian gặt này thì có cả cánh đồng thì cũng ảnh hưởng đến cái vụ cấy.
Công trình mương Hồ Khẩu Cắm do xí nghiệp khai thác công trình thủy lợi huyện Cao Lộc quản lý, vận hành, được xây dựng từ tháng 10 năm 2018 tới tháng 1 năm 2019 với tổng mức đầu tư hơn 1 tỷ đồng từ nguồn vốn 135.
Xã rất mong Ủy ban huyện xem xét chỉnh sửa chữa để tưới tiêu cho cánh đồng thôn Bản Lành.
nếu mà không được sửa chứa thì sẽ không được sửa chứa
Kịp thời thì nó sẽ ảnh hưởng với cái tổng diện tích của thôn đó là khoảng trên 12 ha.
Việc hệ thống kênh mương bị nứt gãy cho thấy sự lãng phí về tiền bạc của nhà nước và ảnh hưởng đến thời vụ canh tác nông nghiệp của bà con nhân dân địa phương.
Đề nghị chính quyền địa phương cần xử lý sớm để người dân yên tâm sản xuất.
quảng sáu giờ ngày hai mươi tháng sáu

Công tác phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Cục Hải quan Điện Biên và đồn biên phòng Mường Pồn bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào thời điểm trên, tổ công tác đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực đội 7, xã Hua Thành, huyện Điện Biên thì phát hiện một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác tiến hành kiểm tra, phát hiện trên người đối tượng có nhiều gói nhỏ chứa 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Lý A Du, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại bản Huổi Chan 1, xã Mường Pồn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới Việt Nam Lào, đang trên đường vận chuyển để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, nói đến cuộc chiến chống tội phạm ma túy là nói đến những hiểm nguy.
Bởi chúng rất manh động, sẵn sàng dùng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng.
Cùng với các lực lượng trên mặt trận đấu tranh này, bộ đội biên phòng đã lập nhiều chiến công.
Triệt xóa nhiều chuyên án ma túy lớn, giữ vững bình yên trên các tuyến biên giới.
Thậm chí đã có không ít những hy sinh mất mát, có những người lính đã mãi mãi ra đi không trở về.
Trong một lần vây bắt các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy, Thiếu tá Vi Văn Nhất.
Sĩ quan đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã hy sinh và để lại mẹ già, vợ trẻ, hai đứa con thơ.
Mất mát quá lớn này khiến ngay cả những vị tướng già cũng không kìm được cảm xúc.
Ngoài cái đau thương và cái tổn thất lớn lao.
Thì nó là nguồn cổ vũ, động viên và tiếp thêm sức mạnh.
Để cho cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng chúng tôi là quyết tâm hơn nữa.
Là coi như vậy bám nắm địa bàn, đối tượng và thực hiện các cái chuyên án.
Kế hoạch nghiệp vụ để đấu tranh thắng lợi với lại cả các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Trong thời gian qua, tình hình hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa nói chung.
Chỉ tính riêng tháng 6 đầu năm nay, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã phát hiện.
Giữ và xử lý 38 vụ với 39 đối tượng buôn bán vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Thu giữ số lượng ma túy lớn tổng hợp, heroin, thuốc phiện và nhiều tăng vật có liên quan.
Kết quả đấu tranh phòng chống ma túy giữa năm 6 tháng đầu năm 2019 và 6 tháng đầu năm.
Thì qua theo dõi so sánh thì là cái kết quả nó cả về số lượng tang vật và cả về đối tượng và số vụ.
Án thì nó tăng một cách rõ rệt với số lượng rất là lớn.
Trong những năm qua, mặc dù lực lượng chức năng của hai nước đã nỗ lực lớn trong phòng chống ma túy.
Song đến nay, tình hình hoạt động của tội phạm ma túy trên địa bàn biên giới vẫn còn nóng.
Và cuộc chiến chống tội phạm ma túy vẫn còn nhiều gian nan.
Không một lúc nào là các lực lượng chúng tôi cảm thấy rằng là rời trách nhiệm của mình.
Và không phải lúc nào là chúng tôi bỏ trận địa. Do vậy nên là cái việc đấu tranh.
Đối với tội phạm ma túy và các tội phạm khác là luôn luôn được xác định là nhiệm vụ thường xuyên.
Liên tục và là trách nhiệm của chúng tôi. Trên tuyến biên giới, chưa lúc nào tội phạm.
Ma túy lại manh động và liều lĩnh như hiện nay, nhưng với sự kiên quyết, khôn khéo và lòng quả cảm.
Lực lượng phòng chống ma túy của bộ đội biên phòng đã chặt đứt nhiều đường dây, bắt và thu nhiều tăng.
Vật và trên mặt trận cam go này, máu của những người lính biên phòng đã đổ xuống cho bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện tình trạng cây sen chết hàng loạt.
Trong đó tập trung nhiều nhất tại huyện Phong Điền. Đáng chú ý đây là năm thứ hai cây sen bị chết.
Đột ngột giữa mùa thu hoạch, nhưng đến nay bà con vẫn chưa biết cách để chữa trị.
Mặc dù đang giữa vụ thu hoạch sen, nhưng nhiều hộ trồng sen ở Thừa Thiên Huế không vui vì sen.
Trong hồ tự dưng nhiễm bệnh rồi chết. Đây là năm thứ hai người trồng sen ở Thừa Thiên Huế trắng tay.
Đầu mà khi phát hiện ra mà mới bị là một tháng sau rồi thì có hết rồi, sạch hết luôn. Mà năm nay có con là sâu quá nhiều luôn.
Không có năm mà từ mấy chục năm trong sen không có cái mà sâu giống như năm nay đâu. Đa số là nấm, nấm này là cái bệnh.
Nên là cũng như chứ đang còn cũng khó, cũng vôi.
Cũng có vài rồi, vôi vì bơm rất nhiều mà.
được kỹ thuật nhưng cái hiện tượng này vẫn chưa tìm ra được chính xác được kỹ thuật nhưng cái hiện
Vẫn chưa tìm ra được chính xác được 90 đến 100%.
Theo những người trồng sen, lúc đầu sen chỉ có những biểu hiện tưởng vô hại như có đốm trên lá.
Sau đó để ý kỹ thì thấy phần thân dưới của sen có dấu hiệu thối, dần dần thối toàn.
Thân, lá khô, cây chết. Do bệnh từ phần thân ngập trong nước nên rất khó phát hiện hoặc có phát hiện.
Được thì cũng chưa có thuốc để điều trị.
nhà lãnh đạo nga ông muốn thảo luận rất nhiều với người đồng cấp mỹ về vấn đề kinh tế song phương đồng thời bày tỏ hy vọng mỹ cuối cùng sẽ hiểu được việc áp đặt các lệnh trừng phạt với nga là một sai lầm lớn

nhà lãnh đạo nga ông muốn thảo luận rất nhiều với người đồng cấp mỹ về vấn đề kinh tế song phương đồng thời bày tỏ hy vọng mỹ sẽ hiểu được việc áp đặt các lệnh trừng phạt với nga là một sai lầm lớn
nhà lãnh đạo nga ông muốn thảo luận rất nhiều với người đồng cấp mỹ về vấn đề kinh tế song phương đồng thời bày tỏ hy vọng mỹ sẽ hiểu được việc áp đặt các lệnh trừng phạt với nga là một sai lầm lớn